Thưa quý vị, vụ án mạng xảy ra cách đây hơn một tuần ở gần chân núi đã khiến người dân ở làng Chư Cờ Đây.
Thuộc thôn 4 xã Đắc Pơ Pho, huyện Krông Chơ Ro vô cùng bất an lo lắng.
Nạn nhân là bà Đinh Thị Bo, sinh năm 1966, trú tại ở điểm làng Chư Cờ Rây, bị sát hại khi đang lên dãy đào mì.
Với quyết tâm làm rõ hung thủ, trấn an dư luận, đến sáng ngày 20 tháng 12, công an đã bắt giữ đối tượng Đinh Cơn.
Người cùng làng chính là thủ phạm gây ra vụ án mạng trên.
Tại cơ quan công an, Đinh Cương khai nhận vào chiều ngày 10 tháng 12, thấy bà Bo đang đào chuột đồng ở cửa hang nơi Cương đặt bẫy.
Hai người đã to tiếng với nhau, bà Bo lúc này giơ cuốc hăm dọa, không may trúng tay Cương chảy máu.
Đối tượng tức giận lấy khúc cây gần đó đập vào đầu nạn nhân đến bất tỉnh rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Sau đó thấy bà Bo còn sống, hắn lấy dao cắt một nhát vào cổ nạn nhân tử vong, đem thi thể đến vị trí khác.
Cách đó 30 mét vùi lấp xuống đất để phi tang, đồng thời xóa dấu vết tại nơi sát hại nạn nhân nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Mình thấy có ba cục đá đặt trên đó là nghi chắc bà Bo bị chôn ở đây rồi.
Mình rụng tay rụng chân, chạy không nổi luôn mà.
Về làng tôi gọi ơ bà con, gọi cả con trai nó nữa. Con trai nó moi đất lên thì thấy cái cổ tay là biết rồi, làng mình ai cũng sợ.
Nó là lấy ba cục đá đi. Từ hôm đến.
Là cả làng cả xóm là nghe thấy thằng Cưng thế này là cả ngày cả đêm là không ai dám đi qua đi lại ở làng nữa.
Người ta cũng sợ là chỉ sợ là nửa đêm nhà người ta không có cửa ấy, thì nó vào nó lại đánh người ta thì cũng chết.
Thế hôm qua người ta lại gọi điện cho bà bảo thế thì bắt được chưa? Thì bà bảo bắt được rồi.
Thế là coi như làng xóm mình là an tâm, không có sợ nữa.
Mặc dù manh mối về đối tượng khá mù mờ, nhưng qua sàng lọc, lực lượng công an nhận thấy.
Nổi lên đối tượng Đinh Cưng, chú cùng làng Chư Cray, xã Đắc Pơ Phò có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát điều tra đã trưng cầu giám định gen đối với các dấu vết sinh học thu được ở hiện trường.
Kết quả giám định ADN cho thấy ngoài dấu vết máu, tại hiện trường còn có dấu vết tinh trùng chính xác là của Đinh Cương.
Đối tượng Cân này là đối tượng là đã bỏ đi khỏi làng và sống ở trên rừng khu vực núi ở cái xã Đắc Pho này là cũng rất lâu rồi.
Bẫy săn bắt ở trên cái núi để kiếm sống chứ không có.
Đồng bằng. Đối tượng này luôn luôn là bên mình là có khẩu súng cồn, đồng thời là dao và có chông.
Khi mà tổ công tác mà tiếp cận để mà truy bắt đối tượng này thì đối tượng này thường lẩn trốn trên khu vực đồi núi hiểm trở.
Và rất là khó có thể tiếp cận được đối tượng.
Sau hơn một tuần truy tìm đối tượng, vào 9 giờ ngày 20 tháng 12, khi Cường định vào xin đồ ăn ở một chòi rẫy.
Thì bất ngờ các trinh sát hình sự xuất hiện, nhanh chóng bắt giữ kẻ thù ác.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục.
Để khởi tố đối tượng Đinh Cương về hành vi giết người.